Với mong muốn tôn vinh các họa sĩ đã khẳng định tên tuổi trên thị trường mỹ thuật trong nước và quốc tế.
Cục Mỹ thuật, Nhiếp ảnh và Triển lãm đã tổ chức trưng bày, triển lãm tác phẩm của các họa sĩ đương đại hàng đầu.
Trên thị trường mỹ thuật từ ngày 6 đến ngày 15 tháng 8 năm 2020 tại Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam.
Đánh giá tiêu chí tác giả có tác phẩm chất lượng nghệ thuật tốt, có dấu ấn cá nhân trên thị trường mỹ thuật.
Ban tổ chức và giám tuyển của triển lãm đã lựa chọn ra 19 họa sĩ.
Gồm 12 họa sĩ ở Hà Nội và 7 họa sĩ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Triển lãm là hoạt động góp phần ghi nhận những thành tựu, nỗ lực của họa sĩ.
Cho sự phát triển của thị trường mỹ thuật Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.
Đáp ứng nhu cầu đời sống tinh thần ngày càng cao của nhân dân.
Đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội, mở rộng giao lưu văn hóa.
Để bảo đảm phòng chống dịch bệnh COVID-19, Cục Mỹ thuật, Nhiếp ảnh và Triển lãm không tổ chức khai mạc.
Song vẫn trưng bày để công chúng có cơ hội thưởng lãm nghệ thuật chất lượng.